Bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố Hải Phòng đang diễn biến phức tạp, số ca bệnh liên tục tăng cao trong những ngày vừa qua.
Quận Ngô Quyền là địa phương xuất hiện bệnh sốt xuất huyết đầu tiên và ghi nhận số ca mắc cao nhiều hơn so với các quận huyện khác.
Trước tình hình này, thành phố Hải Phòng đã có nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết nhằm hạn chế dịch gia tăng.
Theo thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Hải Phòng, tính đến nay, toàn thành phố ghi nhận 142 ca sốt xuất huyết, xuất hiện ở cả 13 quận, huyện, trừ quận Dương Kinh và huyện đảo Bạch Long Vĩ chưa ghi nhận ca bệnh, tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Biểu hiện bệnh nhân vào thì bệnh nhân có sốt, sốt huyết.

Ngành y tế Hải Phòng cũng đã tăng cường chỉ đạo, hướng dẫn các hoạt động phòng chống dịch bệnh tại cộng đồng, tăng cường tiến hành phun hóa chất diệt lăng quăng, bọ gậy và diệt muỗi, giám sát, phát hiện sớm các trường hợp bệnh để tiến hành xử lý ổ dịch kịp thời, phối hợp với các ngành, các cấp đẩy mạnh tuyên truyền, tập huấn, hướng dẫn người dân các biện pháp ngăn ngừa dịch bệnh sốt xuất huyết.